Phố Hồ Chí Minh nhiều thay đổi quan trọng trong hướng dẫn chăm sóc F0 cách ly tại nhà. Họp khẩn giám đốc 16 bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh.
xin kính chào quý vị tôi là mai huyền là người dẫn chương trình của bản tin covid mười chín hai mươi bốn h
24 giờ. Vừa rồi là những tin tức mới nhất về diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Còn bây giờ giống như thường lệ, mời quý vị cùng với chúng tôi đến với tình hình ca mắc mới tối ngày 23 tháng 11.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch.

Tình hình dịch covid mười chín.
Thông tin các ca nhiễm mới như sau.
Tính từ 16 h ngày 22 tháng 11 đến 16 h ngày 23 tháng mười một.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 11.132 ca nhiễm mới.
Trong đó có 6 ca nhập cảnh và 11.126 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 827 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh thành phố.
Có 6.010 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận các ca bệnh cụ thể như sau.
Trong đó cao nhất thành phố Hồ Chí Minh 1.204 ca.
Bà Rịa Vũng Tàu 709 ca.
bình dương sáu trăm chín mươi tám ca
98 ca, còn thủ đô Hà Nội có 260 ca.
Ba tỉnh có số ca mắc thấp nhất là Thái Nguyên, Hải Phòng.
Mỗi nơi 2 ca và Yên Bái có 1 ca.
Ngày 23 tháng 11 năm 2021.
Sở Y tế Bình Dương đăng ký bổ sung thông tin cho 28 ca nhiễm.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid.

Khi tỉnh Bình Dương giả soát và thu thập đầy đủ thông tin của các ca nhiễm covid mười chín.
Đã được lấy mẫu từ những ngày trước đó.
Các địa phương đã ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó bao gồm.
Thành phố Hồ Chí Minh giảm 343 ca.
Cần Thơ giảm 181 ca.
Đắk Lắc giảm 91 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Là Bà Rịa Vũng Tàu tăng 310 ca.
Bình Phước tăng 232 ca.
Và Vĩnh Long tăng 198 ca.
Đợt dịch thứ tư kể từ ngày 27 tháng 4 năm 2021.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước.
Là 1.110.830.
Trong đó có 908 493 bệnh nhân.
Đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát.
Trên địa bàn trong vòng mười 4 ngày qua.
Là Yên Bái và Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao nhất.
Trong đợt dịch này.
Là thành phố Hồ Chí Minh 459.100.
Và Tiền Giang 24.056 ca. Về tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày.
Trên hệ thống quản lý covid mười chín.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là một ba mươi.

Tổng số ca được điều trị khỏi.

Số bệnh nhân nặng đang điều trị năm hai trăm linh.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ ba sáu trăm linh ca.
bốn mươi bảy ca, thở oxy dòng cao hfnc một nghìn.
Hai mươi ca, thở máy không xâm lấn 163.
Thở máy xâm lấn 456 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
từ mười bảy h ba mươi phút ngày hai mươi hai tháng mười một
Đến mười bảy h 30 phút ngày 23 tháng mười một.
Ghi nhận 167 ca tử vong.
Tại tp hcm là 62 ca.
Cùng các tỉnh thành khác.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận.
Trong 7 ngày qua là 121 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín.
Tại Việt Nam tính đến nay là hai mươi bốn.
Chiếm tỷ lệ hai.
So với tổng số ca nhiễm.
Thưa quý vị, có thể thấy số ca mắc mới.
Đang ở mức báo động.
Đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Tây Ninh và Cần Thơ.
Luôn đứng top đầu trên cả nước.
Tuy nhiên, Hà Nội tình hình dịch bệnh.
Cũng đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
và nếu như vào ngày mười năm tháng mười một
Bạn có lỡ ghé thăm quán phở ngã tư Nguyễn Khắc Hiếu.
Trần Tế Sương hay là Nguyễn Khoái.
Đến với sân bóng huy hoàng.
Của Gamuda, khu đô thị Gamuda Garden.
Phường Trần Phú, quận Hoàng Mai.
vào ngày mười bảy tháng mười một
Và mới nhất là ngày 20 tháng 11.
Có đến 108A Yên Phụ.
Thì xin lưu ý thực hiện tự cách ly tại nhà.
Nơi lưu trú và liên hệ ngay với trạm y tế phường.
Nhân Chính, các trạm y tế.
Trung tâm y tế trên địa bàn.
Hoặc là CDC Hà Nội.
Để được hướng dẫn và tư vấn cụ thể.
Có thể thấy rõ ràng rằng sau khi nới lỏng.
Các biện pháp giãn cách và chuyển sang chiến lược.
Thích ứng với COVID-19.
Số F0 ghi nhận tại Hà Nội có sự gia tăng đột biến.
Đáng chú ý trong gần một tuần trở lại đây.
Cứ mỗi 24 giờ thủ đô lại ghi nhận.
Thêm hơn 200 bệnh nhân COVID-19.
Điều đáng chú ý là tỷ lệ bệnh nhân.
Diễn tiến nặng trong giai đoạn này.
Lại thấp hơn rõ rệt so với trước.
Theo nhận định của các chuyên gia dịch tễ.
Việc tỷ lệ bệnh nhân covid mười chín.
Tại Hà Nội chuyển biến nặng thấp.
Là vì tỷ lệ bao phủ vaccine của thành phố.
Ở mức cao.
Bên cạnh đó, những đối tượng có nguy cơ cao trước covid mười chín.
Như người cao tuổi, người có bệnh nền.
Cũng nằm trong diện được bao phủ vaccine.
Hà Nội cũng đã có kế hoạch.
Điều trị các f không triệu chứng.
Và triệu chứng nhẹ tại các trạm y tế lưu động.
Thay vì tại bệnh viện như trước đây.
Nhiệm vụ của trạm y tế lưu động.
Là thu dung, khám, điều trị.
Cho người bệnh covid mười chín nhẹ, không triệu chứng.
Tại quận huyện, phát hiện sớm.
Xử trí cấp cứu kịp thời chuyển viện.
Khi người bệnh COVID-19 tiến triển.
Ở mức độ vừa và nặng.
theo công điện số hai mươi ba
23, Hà Nội sẽ thí điểm thu dung điều trị bệnh nhân.
Không có triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Tại năm cơ sở.
Thành phố mở rộng cơ sở thu dung điều trị.
Người bệnh nhiễm SARS cov hai không triệu chứng.
Và triệu chứng nhẹ.
Tại các cấp quận, huyện, thị xã.
Sau thời gian thí điểm.
Việc điều trị người bệnh bị nhiễm sars cov hai.
Tại tuyến y tế cơ sở.
Theo phương châm bốn tại chỗ.
Theo kế hoạch, sẽ có khả năng đáp ứng.
Với tình huống có 100.000 bệnh nhân.
Các trạm y tế lưu động sẽ được trang bị đầy đủ.
Các trang bị y tế, thuốc, vật tư phòng dịch.
Trang thiết bị văn phòng phục vụ.
Đáp ứng công tác phòng chống dịch bệnh.
Và chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân.
Dự kiến Hà Nội sẽ thành lập 508.

Trong đó có 20 trạm y tế xã.
Được đặt tại khu công nghiệp, khu chế xuất.
Thời gian qua, tại nhiều quận huyện.
Đã tổ chức diễn tập.
Triển khai mô hình trạm y tế lưu động.
phòng chống dịch covid mười chín
Xin được chuyển sang những tin tức.
Liên quan đến diễn biến dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều thay đổi.
Quan trọng trong hướng dẫn chăm sóc.
F0 cách ly tại nhà.
Chúng ta cùng tóm những điểm chính ngay sau đây.
Cụ thể, theo hướng dẫn.
F là người mắc covid mười chín.
F mới có kết quả xét nghiệm.
RT PCR hoặc test nhanh.
Dương tính, đủ hai điều kiện cách ly tại nhà.
Không triệu chứng hoặc triệu chứng lâm sàng.
Ở mức độ nhẹ.
Không có suy hô hấp.
Tức SPO2 lớn hơn hoặc bằng 96.
Khi thở, khi trời.
Nhịp thở bằng hoặc dưới 20 lần một phút.
F cách ly tại nhà.
Có độ tuổi từ 1 đến 50 tuổi.
Không có bệnh nền.
Không đang mang thai, không béo phì.
Đối với những trường hợp không thỏa mãn điều kiện này.
Vẫn có thể xem xét cách ly tại nhà.
Nếu có bệnh nền ổn định.
Đảm bảo tiêm đủ hai mũi vaccine.
Hoặc sau mười bốn ngày kể từ ngày.
Tiêm mũi vaccine covid mười chín đầu tiên.
F có khả năng tự chăm sóc bản thân.
Như ăn uống, tắm giặt.
Giặt rửa, vệ sinh.
Biết cách đo thân nhiệt.
Có khả năng tự dùng thuốc theo đơn của các bác sĩ.
Có khả năng liên lạc với nhân viên y tế.
Để được theo dõi giám sát.
Và khi có tình trạng cấp cứu.
Trường hợp F là trẻ em.
Hoặc người không tự chăm sóc cá nhân được.
Thì cần phải có người hỗ trợ chăm sóc.
Trong gia đình không có người thuộc nhóm nguy cơ.
Người cao tuổi, có bệnh nền, béo phì.
Hay có thai.
Những điều F cần làm khi cách ly tại nhà.
Đó là không bi quan, giữ tâm lý luôn thoải mái.
Khi gặp khó khăn, liên hệ với nhân viên y tế.
Để được tư vấn từ xa.
Khai báo y tế mỗi ngày ít nhất một lần.
Hoặc khi có triệu chứng bất thường.
Qua ứng dụng y tế HCM.
Hoặc qua phiếu tự theo dõi sức khỏe.
Trước diễn biến căng thẳng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh.
Đã mời họp khẩn giám đốc 16 bệnh viện.
Cử người đến bệnh viện dã chiến số 16.
Trước tình hình gia tăng nhiều f.
Phó Chủ tịch ubnd tp hcm.
Dương Anh Đức.
Cùng Sở Y tế tp hcm.
Đã họp khẩn với giám đốc 16 bệnh viện.
Bệnh viện Nhân dân Gia Định, Bệnh viện Hùng Vương.
Bệnh viện An Bình, Bệnh viện Trưng Vương.
Bệnh viện Nhi đồng tp, Bệnh viện Nhi đồng 2.
Bệnh viện Nguyễn Trãi, Bệnh viện Gia.
bệnh viện nguyễn trương bệnh viện nguyễn huyết học
Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức.
Bệnh viện Nguyễn Tri Phương, Bệnh viện Bình Dân.
Bệnh viện Tai Mũi Họng, Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch.
Bệnh viện Nhân Ái, Bệnh viện Y học cổ truyền.
Và Viện Tim tp hcm.
Để triển khai công tác thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Tại bệnh viện giã chiến số 16.
Được biết, Bệnh viện Giã chiến số 16.
Là bệnh viện ba tầng.
Có quy mô 2.000 giường bệnh.
Trong đó có 150 giường hồi sức.
Hiện đang điều trị cho 200 bệnh nhân.
Trong đó có 80 bệnh nhân nặng.
Về nhân lực, hiện Bệnh viện Giã chiến số 16.
Chưa có đến 200 bác sĩ.
Nhân viên y tế thuộc Bệnh viện Nhân dân Gia Định 145.
Và bệnh viện Hùng Vương là 45 người.
Bắt đầu từ ngày hôm nay.
Ngành y tế tp hcm sẽ huy động thêm 390 người.
Tới từ 16 bệnh viện nói trên.
Mỗi bệnh viện cử từ 15 đến 60 người.
Gồm bác sĩ và điều dưỡng.
Tới bệnh viện giã chiến số 16.
Trong đợt giảm bớt các bệnh viện giã chiến vừa rồi.
Thành phố Hồ Chí Minh đã giữ lại.
Bệnh viện ba tầng điều trị.
và hồi sức tích cực covid mười chín.
Bao gồm Bệnh viện giã chiến số mười ba.
Số 14 và số 16.
Ngoài ra, Bệnh viện Giã chiến đa tầng Tân Bình.
Đã đi vào hoạt động trong giai đoạn.
Chống dịch mới của tp hcm.
Để kịp thời phân luồng, tiếp nhận và điều trị f.
Trước diễn biến căng thẳng của đại dịch.
Cũng như vấn đề trên đề cập trong báo cáo.
Rà soát các nội dung dự án phát triển.
Giao thông xanh ở thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án xe buýt BRT số 1.
Vừa được Sở Giao thông Vận tải gửi Ủy ban Nhân dân thành phố.
Sở Giao thông Vận tải kiến nghị.
Tạm hoãn thực hiện tuyến buýt nhanh số.
Cho đến khi đồng bộ các công trình kết nối.
Nhằm đảm bảo hiệu quả của dự án.
Xin được chuyển sang thông tin có liên quan đến tỉnh Bình Dương.
Do số ca mắc đợt dịch lần thứ tư cao.
Các thông tin cá nhân người bệnh.
Gửi về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật không đầy đủ và kịp thời.
ngày hai mươi ba tháng mười một
Ông Nguyễn Hồng Trương.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương.
Đã ký công văn đề nghị Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Chấp thuận và cho phép công bố bổ sung.
Cấp mã bệnh nhân đối với 28 ca mắc covid mười chín.
Qua xét nghiệm RT PCR.
Ở địa phương trong thời gian qua.
Đây là những trường hợp được lấy mẫu xét nghiệm.
Tại 602 cơ sở y tế.

Và 2.246 qua sàng lọc cộng đồng.
Mặc dù hiện nay.
Các trường hợp này đã được rà soát.
Bổ sung đầy đủ thông tin theo quy định.
Nhưng việc bổ sung là nhằm đảm bảo chế độ.
Quyền lợi cho người mắc.
Và cơ sở thu dung điều trị.
Theo ông Nguyễn Hồng Trương.
Nguyên nhân của đề nghị trên.
Là do trong đợt dịch COVID-19 lần thứ tư.
tính đến ngày hai mươi hai tháng mười một
Trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Đã ghi nhận hơn 245.320 ca mắc covid mười chín.
Đặc biệt trong giai đoạn cao điểm của đợt dịch.
Tỉnh Bình Dương đã tổ chức.
Nhiều đợt xét nghiệm sàng lọc trên diện rộng.
Để bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Bằng xét nghiệm nhanh.
Sau đó cách ly điều trị và xét nghiệm rt pcr.
Với số lượng ca mắc hàng ngày là rất lớn.
Đồng thời, do có nhiều đơn vị.
Tham gia hỗ trợ xét nghiệm.
Nhưng do yếu tố dịch tễ.
Các thông tin cá nhân người mắc covid mười chín.
Gửi về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương.
Không đầy đủ và kịp thời.
Trước tình hình này.
Đại diện Bộ Y tế cho biết.
Đã nhận thông tin xin bổ sung 28.000 trường hợp.
Mắc COVID-19 của tỉnh Bình Dương.
Và việc cấp mã số định danh cho các trường hợp này.
Sẽ được công bố trong bản tin chiều tối ngay ngày 23 tháng 11.
Theo vị này.
Từ trước đến nay.
Việc các tỉnh xin bổ sung số ca nhiễm.
Vẫn xảy ra do chưa cập nhật số liệu.
Thông tin kịp thời và hoàn toàn không giấu dịch.
Trước đó vào tháng 9 năm 2021.
Tp hcm cũng đề nghị.
Đăng ký bổ sung 150 f.
Phát hiện qua test nhanh.
Trong thời gian cao điểm dịch.
Trước đó, Sở Y tế Bình Dương.
Ngày 23 tháng 11 vừa có văn bản gửi Bộ Y tế.
Đề nghị công bố bổ sung.
Đối với 28 ca nhiễm covid mười chín.
Trên địa bàn tỉnh này.
Sở Y tế Bình Dương cho biết.
Đây là số ca covid mười chín được ghi nhận.
Trong giai đoạn cao điểm bùng phát dịch bệnh.
Tại địa phương này từ ngày mười tháng bảy.
Đến ngày ba tháng.
Lý do chậm trễ trong việc công bố ca bệnh.
Đến giờ xin bổ sung.
Theo văn bản của Sở Y tế.
Trong giai đoạn cao điểm của đợt dịch.
Tỉnh tổ chức nhiều đợt xét nghiệm sàng lọc trên diện rộng.
Để bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Bằng các xét nghiệm test nhanh.
Sau đó cách ly điều trị.
Và xét nghiệm rt pcr.
Với số lượng ca nhiễm hàng ngày rất lớn.
Trên 4 ca mỗi ngày.
Thời điểm này, có nhiều đơn vị tham gia hỗ trợ.
Xét nghiệm RT PCR như.
Bionet, Việt Nga, Việt Á.
và các cơ sở điều trị covid mười chín.
Nhưng do yếu tố dịch tễ.
Các thông tin cá nhân người nhiễm covid mười chín.
Gửi về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Tỉnh Bình Dương không đầy đủ kịp thời.
Nên chưa công bố đầy đủ.
Các trường hợp nhiễm covid mười chín theo quy định.
Tới nay, khi dịch đã tạm lắng.
Cơ quan chức năng của tỉnh đã chủ động.
Giả soát, kiến nghị Bộ Y tế.
Để công bố bổ sung, cấp mã số bệnh nhân.
Cho 28.000 ca f nói trên.
Theo ngành y tế Bình Dương.
Việc công bố bổ sung các ca bệnh này.
Nhằm đảm bảo quyền lợi cho những người bị nhiễm.
Đảm bảo tính minh bạch.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín của địa phương.
Từ đợt dịch thứ tư đến nay.
Bình Dương ghi nhận.

Qua xét nghiệm RT PCR.
Chưa tính số liệu.
Công bố bổ sung 28 ca.
Trong đó có 241.732 bệnh nhân khỏi bệnh.
Và 2.616 ca tử vong.
Bình Dương đang điều trị.
757 bệnh nhân.
Tầng 1 là 1 848 bệnh nhân.
Tầng hai là 528 bệnh nhân.
Và tầng 3 là 381 bệnh nhân.
Số bệnh nhân nặng nguy kịch.
Cần thở oxy là 249 bệnh nhân.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
những thông tin mới nhất có liên quan đến dịch bệnh covid mười chín
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này,
Cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Là điều cần thiết.
Quý vị cũng đừng quên nhấn like, subscribe.
Ủng hộ kênh YouTube của chúng tôi.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.